Đối tác chiến lược toàn diện và tin tưởng sẽ sớm đạt mục tiêu tăng kim ngạch thương mại lên 15 tỷ đô la. Tại buổi hội đàm giữa Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Liên bang Nga Medvedev, đánh giá hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước vẫn phát triển năng động thời gian qua với việc triển khai hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu.
Hai thủ tướng nhất trí phối hợp từng bước tháo gỡ các cản trở đối với xuất nhập khẩu hàng hóa giữa hai nước, đặc biệt về nông thủy hải sản, phấn đấu đạt mục tiêu nâng kim ngạch thương mại hai chiều lên 10 tỷ đô la vào năm.

Phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Một nội dung giám sát quan trọng được Quốc hội thực hiện trong kỳ họp này là lấy phiếu tín nhiệm đối với 48 người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Kết quả kỳ họp đã tạo niềm tin về sự đoàn kết nhất trí để phấn đấu hoàn thành các nhiệm vụ của những năm tiếp theo.
Các báo trong tuần đều đăng tải những bài viết vinh danh những thầy cô giáo nhân ngày 20.
Tháng 11, tại buổi gặp mặt các thầy giáo, cô giáo, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng muốn có những học sinh giỏi thì phải có người thầy tốt.
Nhà giáo không chỉ đóng vai trò quan trọng trong truyền bá kiến thức, kỹ năng mà còn góp phần hình thành và phát triển nhân cách người học.
Thông qua việc dạy học, người thầy phải gieo mầm những phẩm chất tốt đẹp, tạo dựng cho người học thái độ và năng lực nghề nghiệp cần thiết để trở thành người có ích cho xã hội.
Bên cạnh những bài viết về tôn sư trọng đạo, chủ đề được báo chí quan tâm nhiều nhất là những áp lực của nghề giáo.
Nhiều chuyên gia giáo dục cho rằng phải có những giải pháp tháo gỡ những áp lực cho giáo viên để họ yên tâm công tác.
Giáo viên đang đi dạy mà không biết số phận của họ ngày mai sẽ ra sao.
Chuyện tưởng chỉ có ở miền núi Tây Bắc, giờ xảy ra ngay tại thành phố biển nổi tiếng của vùng Nam Trung Bộ, thành phố Nha Trang.
Cơn mưa như trời sập.
Trong sáng 18 tháng 11 đã tạo ra những quả bom nước treo trên đầu các khu dân cư.
Tám người chết, ba người mất tích, hàng chục căn nhà bị vùi lấp.
Người dân không biết ngọn núi trước đây hiền hòa, giờ là hiểm họa tuôn đất đá kinh hoàng.
Bên cạnh nguyên nhân lượng mưa quá lớn thì những công trình đang được xây dựng ở các ngọn núi không thể vô can.
Bởi nó góp phần làm biến đổi địa hình và thay đổi thảm thực vật tự nhiên.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Nhà báo và Công luận phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Mỗi chương trình sẽ đem đến những góc nhìn phong phú, những chia sẻ hay bình luận sâu sắc.
Từ những nhà báo đối với những vấn đề được báo chí trong tuần quan tâm và khai thác.
Và tham gia chương trình ngày hôm nay cùng với chúng tôi là nhà báo Đào Ngọc Tước.
Phó Tổng biên tập Báo Điện tử Giáo dục Việt Nam.
Lời đầu tiên, xin được trân trọng cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Dạ vâng, xin chào anh và xin chào quý vị khán giả.
Câu hỏi đầu tiên là, thưa nhà báo, trong tuần qua chúng ta có hai sự kiện quan trọng về ngoại giao.
Đó là cuộc thăm của Tổng thống Ấn Độ Ramnath Kovind và của Thủ tướng Liên bang Nga Medvedev đến Việt Nam.
Và hai sự kiện quan trọng này được đánh giá là nhằm củng cố quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Giữa Việt Nam với Ấn Độ và Việt Nam với Liên bang Nga, nhà báo đánh giá.
Về hai sự kiện này như thế nào?
Vâng, thưa anh và thưa quý vị khán giả, tôi xin được sử dụng một cái từ ngữ nó cũng rất Việt Nam.
Để nói về hai cái sự kiện ngoại giao lớn này, hai cái cuộc viếng thăm quan trọng.
Đó là nhà có khách quý.
Tại sao nói thế?
Tại vì thưa anh và thưa quý vị khán giả là với cá nhân riêng cá nhân tôi thôi thì ấn tượng về Ấn Độ.
Đối với bản thân tôi thì rất là lớn.
Mà khi đi học thì tôi đã biết về cố chủ tịch Gandhi, về cái sự ủng hộ giúp đỡ của.
Ấn Độ, người dân Ấn Độ đối với chúng ta trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc rất là lớn rồi.
Chúng ta ở đây không phải chỉ là những người bạn đối với Ấn Độ hay là đặc biệt thì Liên bang Nga.
Liên bang Nga thì không biết bao nhiêu người con, người em của chúng ta đã học tập, trưởng thành.
Và thậm chí bây giờ vẫn đang sinh sống ở Nga.
Không biết nói như thế nào để cho nó hết được trong một cái thời gian ngắn về cái mối thân tình giữa hai nước.
Từ ngày Liên Xô hay là kể cả bây giờ là Liên bang Nga cũng thế.
Là đối tác chiến lược toàn diện của Việt Nam ta. Thì khách quý đến nhà, rõ ràng đây là hai sự kiện mà chúng ta chờ đón trong năm.
Chúng ta cũng đã có những cái cuộc thảo luận để đi đến những cái bước làm gia tăng cái mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam với Ấn Độ, với Liên bang Nga.
Để cho thấy được cái vị thế của nước ta trong mắt bạn bè, để cho thấy được là cái tư thế sẵn sàng của chúng ta đối với các cái mối quan hệ quốc tế.
Vai trò vị thế của mình nó cũng rõ ràng khác biệt đi rất nhiều.
Bạn đến thảo luận.
Chúng ta cũng thực tâm tiếp thu, rồi chúng ta cũng thực tâm để cùng với bạn để đưa ra được các cái giải pháp.
Đã là khách quý thì chúng ta không có ngại ngần.
Chúng ta cũng không có phải giấu giếm gì mà hoàn toàn cởi mở.
Vị thế ngoại giao của Việt Nam trên trường quốc tế trong vài năm trở lại đây, đặc biệt năm nay.
Thì rõ ràng anh cũng như là quý vị khán giả thấy là chúng ta đã làm được những cái việc mà khiến cho tôi xin được dùng cái từ gọi là danh tiếng của chúng ta.
Nó cũng đã có được cái vị trí.
Mới ở trong mắt bạn bè quốc tế anh ạ.
Câu hỏi tiếp theo, thưa nhà báo, là sau gần một tháng làm việc thì kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã chính thức bế mạc.
Và nhiều bài viết thì đã đánh giá kỳ họp này tiếp tục thể hiện sâu sắc tinh thần đổi mới, đoàn kết, sáng tạo và hành động vì lợi ích của nhân dân và của đất nước.
Vậy nhà báo đánh giá như thế nào về kỳ họp lần này?
Kỳ họp thứ 6 vừa qua diễn ra trong một cái không khí rất là sôi nổi. Nội dung.
Công việc rất nhiều.
Và cuối cùng sau một tháng thì Quốc hội đã hoàn thành được cái nội dung công việc đề ra.
Tuy nhiên sau cái kỳ họp vừa kết thúc thì tôi cũng được tiếp xúc với lại cả nói chuyện với một số các cái cử tri cao tuổi rồi các nhiều tầng lớp.
Điều mà mọi người quan tâm nhất ở cái kỳ họp này chính lại là cái chất vấn, cái phiên chất vấn.
Nó đã không còn chỉ là cái chuyện hỏi đáp thông thường nữa.
Mà nó có một cái bước tiến mới, đó là giữa đại biểu với chủ tọa.
Giữa các đại biểu với nhau.
Giữa đại biểu với cả người được chất vấn.
Nó có một cái sự đối thoại.
Đối thoại thì nó sẽ tốt hơn.
Giải quyết vấn đề được sát hơn.
Và đây chính là cái mà nhân dân rất là mong muốn.
Cử tri rất trông đợi.
Và có người còn dùng từ nghi hình ảnh là khi mà chất vấn ở trên Quốc hội nó sinh động như xem phim.
Tôi rất thú vị với cái này.
Tuy nhiên thì vấn đề đặt ra ở đây là khi đối thoại thì đại biểu.
Phải có trách nhiệm với thông tin mình đưa ra.
Cũng có thể nói đây là lần đầu tiên xảy ra những cái tranh luận trực diện, trực tiếp giữa người được chất vấn.
Giữa đại biểu với nhau.
Và về cái thông tin mà được đại biểu đưa ra.
Nhưng như thế cho thấy là cái không khí đổi mới đấy đã khiến cho cái nghị trường Quốc hội nó thiết thực và nó gần với lại cả cuộc sống hơn.
Kỳ họp kết thúc.
Những ngày cuối tuần cũng là những ngày bắt đầu cái việc.
Các đại biểu đi tiếp xúc.
các đại biểu đi tiếp xúc
Theo tôi đây là một cái việc rất là cần thiết.
Bởi vì Quốc hội diễn ra sôi nổi như thế.
Thiết thực và nhiều việc như thế.
Nhưng nếu như mà không tiếp xúc cử tri, không truyền đạt được những cái thông tin đấy xuống.
Thậm chí còn một số băn khoăn ở một vùng miền này, vùng miền kia.
Nó trực tiếp, nó nhỏ gọn trong cái khu vực của họ thôi.
Được giải đáp, được tiếp cận.
Và được các vị đại biểu Quốc hội thông tin đến cử tri.
Hoặc có thêm trao đổi với cử tri.
Làm nhanh, làm sớm như thế thì rất tốt.
Vì thời gian thì chạy nhanh lắm, chả chờ ai cả.
Thưa nhà báo Đào Ngọc Tước, thì trong tuần vừa qua chúng ta cũng có một sự việc cũng khá là đau lòng.
Đó là tại Nha Trang khi mà một cơn mưa đã làm sạt lở.
Và nó đã làm thiệt hại một số lượng lớn tài sản.
Và làm chết đến tận 18 người và làm mất tích 3 người.
Bên cạnh những cái nguyên nhân về lượng mưa quá lớn thì có nhiều bài báo cũng phân tích.
Những bất cập trong quy hoạch đô thị tại thành phố Nha Trang.
Ông đánh giá sao về những cái ý kiến này?
Nói đến cái trận lụt bất ngờ này ở Nha Trang thì lại làm tôi nhớ lại cái cơn bão số 5 của năm 2005.
Khi ấy thì đồng bào Nam Trung Bộ của chúng ta cũng bị thiệt hại rất nặng nề.
Mà lý do chủ yếu vẫn là do cái sự chủ quan.
Câu chuyện ở Nha Trang vừa rồi thì nó có hai yếu tố.
Vừa có sự chủ quan nhưng cũng có cả cái trách nhiệm.
Trong quy hoạch đô thị cũng có.
Rồi cái trách nhiệm của các cái đơn vị.
Là doanh nghiệp mà kinh doanh nhưng khi thực hiện công trình thì cũng chưa được chú ý.
Vẫn còn chưa đảm bảo được cái an toàn.
Và cuối cùng là xảy ra những cái hệ quả rất lớn.
8 người chết thì trong đó có một gia đình thì cô giáo, 4 người.
Mà lại do cái bể bơi, công trình xây dựng, cái bể bơi vô cực của một công trình xây dựng.
Trước hết phải chia sẻ với đồng bào, việc thiệt mạng là một cái nỗi đau mà không ai mong muốn.
Đau nhất rồi.
Thế nhưng mà bên cạnh đó.
Thì sau này phải rút ra một cái kinh nghiệm, đó là không được chủ quan.
Thường thì mọi người hay nghĩ là ở phía Nam sẽ không có kiểu lở đất hay lụt lội kiểu như vậy.
Nhưng không thể nghĩ được rằng bây giờ khí hậu đã có cái sự biến đổi, thay đổi rất lớn.
Trong cái vụ việc này, quy hoạch đô thị là một phần thôi.
Tôi cho rằng mỗi một người với ý thức bảo vệ cái cuộc sống của mình thì cần phải sớm nhận ra và có ý kiến, không chủ quan.
tất nhiên ở đây thì trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước
Thì đương nhiên rồi.
Nhưng mà chính mình ấy, mỗi một người ấy, không ai sát bằng mình, không ai gần bằng mình để có thể thấy được thiên nhiên, thiên tai có thể tác động đến mình.
Một sự kiện được báo chí quan tâm trong tuần vừa qua đó là kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Bên cạnh những câu chuyện về tôn sư trọng đạo thì có lẽ như là chủ đề được giới chuyên gia và xã hội quan tâm.
Đó là áp lực của nghề giáo và nhất là trong thời buổi công nghệ thông tin và mạng xã hội ngày càng phát triển như bây giờ.
Ông đánh giá ra sao?
Tôi thì thực tình mà nói, tôi chia sẻ với các thầy các cô vì các cái áp lực.
Cách đây 3 năm khi tôi còn làm cái trưởng ban phụ huynh của một cái trường học, con tôi đang học ở đó.
Thì tôi có chia sẻ, nó cũng xảy ra một vài chuyện ở trong nhà trường.
Thì tôi có chia sẻ với chị hiệu trưởng lúc bây giờ là tôi chị thực lòng ấy.
Thì trong lòng em chỉ nghĩ đến chuyện là nhà giáo thầy cô cần phải được an yên.
Có yên thì mới dạy được trẻ.
mới tập trung
Trung được cái trí lực, sức lực của mình vào trong cái việc dạy dỗ con trẻ.
Chứ cứ bị quấy quả thế này thì quả thực là làm không được.
Tại sao tôi dùng từ quấy quả?
Với quả bởi vì thực ra nó cũng có nhiều cái thông tin khi xuất hiện ở trên mạng xã hội.
Nó có hai mặt.
Tôi xin nói cái mặt tiêu cực trước.
Xuất hiện trên mạng xã hội nhưng không có kiểm chứng và nó cũng không đúng lắm đâu.
Hay là người ta đứng ở một cái lăng kính khác, người ta nhìn vào cái sự kiện ấy để đánh giá.
Rồi cuối cùng nó cũng gây ra những cái hiểu không đúng về nghề giáo.
Làm mất đi cái vị thế của thầy cô.
Cái sự uy nghiêm của thầy cô.
Rồi từ đó là cái uy tín.
Mà làm nhà giáo mà không có uy tín thì không còn dạy dỗ được ai nữa.
Đó là cái sự tác động của mạng xã hội.
Thì tuy nhiên thì thông qua đấy mọi người nhận được thấy cái việc ấy.
Nhưng rõ ràng sự phát triển của khoa học công nghệ.
Của các cái phương tiện để giao tiếp với nhau.
Cái công cụ để người ta thông tin nó nhiều hơn.
Thì cũng là bên cạnh áp lực thì mình cũng cứ nhìn nhận nó theo một cái cách tích cực hơn đi.
Ví dụ từ đó.
Mình cũng hoàn thiện mình hơn.
Cẩn trọng mình hơn.
để hoàn thành được cái công việc của mình
Hãy tiếp thu được cái thông tin nhiều hơn.
Giúp cho công việc của mình.
Nhưng rõ ràng là thưa anh.
Trong cái thời điểm hiện tại.
Thì cái áp lực từ những cái phương tiện ấy tới cho nhà giáo nó nhiều hơn.
Nó tiêu cực nhiều hơn.
Chứ nó chưa thực sự là tích cực.
Khiến cho là ngày hiến chương nhà giáo.
Nhưng cũng còn chỗ này chỗ kia.
Cũng còn chuyện buồn.
Và không tránh khỏi được là vì cái sự tác động đó.
Dẫn tới là.
Con người ngay trong những ngày lễ về kỷ niệm của thầy cô.
Nhưng vẫn có những cái suy nghĩ nó chưa được chuẩn chỉ về thầy cô mình.
Khiến cho cái uy tín của nhà giáo.
Và cái áp lực đối với nghề nghiệp.
Nó càng lúc càng nặng nề thêm anh ạ.
Vâng, cảm ơn những chia sẻ vừa rồi.
Và những bình luận, những nhận định vừa rồi.
Của nhà báo Đào Ngọc Tước.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Trước khi kết thúc chương trình.
Mời quý vị đến với những phát ngôn ấn tượng.
Trên các báo trong tuần.